Trong khi Tổng thống Putin khẳng định Sputnik hiệu quả hơn các loại vaccine của phương Tây. Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, thủ đô Moscow đang siết chặt hơn các quy định phòng dịch trong trường học, đồng thời khuyến khích tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp quý vị ở bản tin tiếp theo.